Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, mở đầu một kỷ nguyên mới cho dân tộc.
Hình ảnh Bác Hồ cùng chính phủ lâm thời đứng trên lễ đài uy nghiêm vào thời khắc ấy đã tạc vào lịch sử một dấu ấn đậm nét.
Khi khẳng định quyền độc lập, tự do và dân chủ cho nhân dân Việt Nam.
Ít ai trong số chúng ta có thể biết được lễ đài độc lập, nơi diễn ra thời khắc lịch sử.
Mới chỉ được dựng lên trước đó gần 48 tiếng đồng hồ với nhiều câu chuyện và những chứng nhân lịch sử chung quanh nó.
Trong chương trình này, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn tác giả của công trình kiến trúc Lễ đài Độc Lập.
Vào mùa thu năm 1945, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh, người đã góp một phần không nhỏ vào thành công của lễ độc lập cách đây tròn 75 năm.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua. Kỷ niệm 75 năm ngày Quốc khánh.
Phác thảo mẫu quốc huy nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa của họa sĩ Bùi Trang Trước được Ban Mỹ thuật, ngành Văn nghệ Trung ương.
Chọn gửi Bộ Tuyên truyền để trình Thủ tướng Chính phủ tháng 10 năm 1954.
Thông qua triển lãm, khán giả, đặc biệt là thế hệ trẻ, có thêm hiểu biết về ý nghĩa của quốc huy Việt Nam.
Từ đó bồi đắp lòng tự hào, tự tôn.
Vừa qua, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có văn bản giao Cục Điện ảnh phối hợp với các đơn vị điện ảnh tại các địa phương.
Tổ chức đợt phim kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong phạm vi cả nước.
Các phim được chọn chiếu trong đợt này gồm Người lính thầm lặng, Làng Xê Đảo, Ký ức Long Châu và Quê lụa Tân Châu.
Bộ phim hoạt hình Tắc kè phá án cũng được chọn trình chiếu trong đợt phim kỷ niệm này.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch nêu rõ.
Việc tổ chức đợt phim chỉ được thực hiện tại các địa phương khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát an toàn.
Và phải tuân thủ theo các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, nhà xuất bản Kim Đồng đã ra mắt bộ ấn phẩm nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhà văn Võ Quảng.
Người đã dành cả cuộc đời để viết cho thiếu nhi.
Những trang văn, câu thơ, chuyện kể của ông đã trở nên quen thuộc.
Không chỉ với trẻ em mà với nhiều thế hệ suốt mấy chục năm qua.
Bộ ấn phẩm gồm 5 cuốn, tiểu thuyết Quê Nội gồm hai chuyện.
Quê nội Tảng Sáng, tập thơ Ai dậy sớm, tuyển tập truyện đồng thoại Võ Quảng.
Những chuyện hay viết cho thiếu nhi và tập Võ Quảng, một đời thơ văn.
Đã giúp độc giả cả nước có thể hiểu rõ hơn con đường sáng tạo nghệ thuật.
đặc sản và đồng thời
Của nhà văn, nhà thơ Võ Quảng.
Thời gian qua, truyện Kiều của Đại thi hào Nguyễn Du đã từng được đưa lên sân khấu.
Của nhiều loại hình nghệ thuật như kịch nói, múa rối.
Mới đây, lần đầu tiên tác phẩm này được kể bằng ngôn ngữ cơ thể.
Qua nghệ thuật múa ba lê, tạo ra không ít ngạc nhiên và thích thú cho khán giả.
Tác phẩm do Nhà hát Giao hưởng Nhạc vũ kịch Tp Hcm.
Dàn dựng, vở diễn gồm các phân đoạn giới thiệu chân dung Thúy Kiều, Thúy Vân.
Hồn ma Đạm Tiên trong ngày tảo mộ, Kiều gặp Kim Trọng, chịu cơn gia biến.
Và bị bán vào lầu Ngưng Bích. Vở khép lại bằng cảnh Kiều trầm mình xuống sông Tiền Đường.
Gặp lại hồn ma Đạm Tiên và ngộ ra chân tâm.
Tác phẩm Truyện Kiều này đã được thể hiện ở các loại hình văn học nghệ thuật.
Đã được thể hiện trong nghệ thuật rối, đã được thể hiện ở nghệ thuật kịch.
Nhưng đối với nghệ thuật múa thì nó là một cái thử thách rất là lớn.
Bởi vì múa là ngôn ngữ cơ thể, đặc trưng những cái trường đoạn mà mình thể hiện.
Với múa thì phải xây dựng được cái điển hình nhân vật.
Và mỗi một cái điển hình nhân vật đó thì nó không có thời gian để khán giả nắm bắt.
Mà mình phải đưa ra được những cái tổ hợp múa, những cái nét tính cách.
Và những cái hành động múa vẫn phải thể hiện được cái câu chuyện như nguyên tác.
Vở diễn này kết hợp hài hòa giữa kỹ thuật ballet cổ điển phương Tây.
Với phong cách múa dân gian, múa truyền thống và văn hóa bản sắc Việt.
Tạo cho khán giả cảm giác vừa mới mẻ vừa quen thuộc.
Ngay khi mà được biết là mình sẽ đảm nhận cái vai diễn Thúy Kiều.
Thì đầu tiên thì đó là một cái sự hạnh phúc.
Bởi vì là dù là mình biết đây là một vai diễn rất là khó.
Bởi vì là tất cả mọi người đều biết về truyện Kiều.
Cũng như là cái nhân vật Thúy Kiều đã nổi tiếng, đã đi vào lịch sử như thế nào.
Bắt đầu từ đó thì có những cái khó khăn cũng như là những cái lo lắng nó bắt đầu xuất hiện.
Trải qua 15 cái chương trong vở Kiều thì là mỗi giai đoạn của cuộc đời của Thúy Kiều.
Và mỗi giai đoạn đó thì lại mang một cái tâm tư, tình cảm cũng giống như là một cái cảm xúc khác nhau.
Và qua mỗi giai đoạn như vậy thì cái chất liệu múa sử dụng trong vở lại được thay đổi.
Ngôn ngữ múa ba lê mà dành cho vai Kim Trọng này thì rất là phù hợp với cái tính cách của nhân vật này.
Ballet rất gần gũi, ballet không khó, không trừu tượng và cũng rất giàu cảm xúc.
Chứ không khô cứng, không xa vời với người Việt Nam đâu.
Hãy đến với sân khấu của chúng tôi, hãy đến với ba lê, hãy đến với những vở kịch múa.
Bên cạnh âm nhạc giao hưởng, nhạc đương đại, vở Ba Lê Kiều còn sử dụng ca trù, hát sẩm.
Và nhiều thể loại âm nhạc dân gian khác. Với ba hồi, 15 cảnh, các nghệ sĩ đã đem đến không gian giàu chất thơ.
Trữ tình và khắc họa nét tiêu biểu đặc trưng của các nhân vật trong truyện Kiều qua ngôn ngữ ba lê giàu biểu cảm.
Trong chặng đường 65 năm hình thành và phát triển, dòng phim tài liệu vẫn luôn đóng một vai trò quan trọng.
Không chỉ lưu giữ ký ức của thời đại mà còn là vũ khí sắc bén trong lĩnh vực văn hóa tư tưởng, góp phần giáo dục truyền thống, lòng tự hào dân tộc.
Bằng sự thay đổi trong tư duy cùng sự nỗ lực của những người làm phim, công chúng yêu điện ảnh tài liệu.
Luôn tin tưởng phim tài liệu Việt đã và đang đổi mới từng ngày để đến gần hơn với đại bộ phận khán thính giả.
Ra đời từ những năm 50 của thế kỷ trước, với hơn 60 năm hình thành và phát triển.
Phim tài liệu điện ảnh Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu đáng ghi nhận.
Với những thước phim phản ánh mọi lĩnh vực của đất nước như chính trị, ngoại giao, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, y tế, thể thao.
Phim tài liệu đã thực hiện được sứ mệnh lưu giữ ký ức thời đại và góp phần xây dựng một nền điện ảnh Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc.
Có những lúc mà bọn tôi nói với nhau rằng.
Chính chúng ta là những nhà chép sử bằng hình ảnh.
Nếu chỉ chép sử bằng bút thì có thể trước áp lực thì có thể vẫn cong ngòi bút đi một tí.
Nhưng phim tài liệu nó là hình ảnh, mà hình ảnh phải trung thực.
Cho nên là trong cuộc sống và trong bất cứ một cái chế độ chính quyền nào thì phim tài liệu là vũ khí.
Chứ không phải chỉ là những thước phim xem chơi.
Trong bối cảnh hiện nay, khi thị trường điện ảnh đang ngày càng có nhiều thay đổi để đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của công chúng.
Phim tài liệu đang dần bứt phá khỏi cách làm lối mòn để chinh phục công chúng bằng những bộ phim tươi mới, mang sắc thái mới và hơi thở thời đại.
Tuy nhiên, để làm được điều đó, nền điện ảnh tài liệu vẫn cần nhiều hơn những đạo diễn.
Nhà viết kịch bản dám dấn thân, miệt mài với đề tài, có cách tiếp cận và thể hiện phim mới mẻ, hấp dẫn hơn để thu hút khán giả, nâng tầm phim tài liệu Việt.
Thế thì bây giờ cái thế hệ mới này tiếp cận cái mới, kế tiếp cái kinh nghiệm của những lớp đàn anh đi trước.
Luôn quan sát, luôn luôn cập nhật. Cho nên cái lượng thông tin vào với các biên kịch, biên tập của phim tài liệu nó phải nhiều luồng, anh sàng anh lọc.
Nó mới ra được cái cần thiết. Đấy, cái đó là cái rất cần cho thế hệ mới bây giờ.
Với hơn 40 năm lăn lộn trong nghề, nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thước có lẽ là người hiểu rõ hơn cả những bước chuyển mình của phim tài liệu Việt trong hơn 60 năm qua.
Sống với tôn chỉ làm nghề, phim tài liệu luôn phản ánh chân thực cuộc sống nhưng phải thực sự khách quan và nhân văn.
Nếu thiếu khách quan và nhân văn thì đó không phải là một bộ.
Phim tài liệu, nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thước không ngại lăn xả vào những vấn đề nổi cộm, gai góc của cuộc sống để làm những bộ phim hay phục vụ cho công chúng.
Cuộc trò chuyện cùng đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Thước là những chia sẻ thấu đáo về những trăn trở băn khoăn của ông về những vấn đề đang tồn đọng ở thể loại phim tài liệu nhiều năm qua.
Thưa ông, cá nhân ông đánh giá như nào về những cái thành tựu hơn 65 năm qua của điện ảnh phim tài liệu Việt Nam?
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp thì đã có những cái tác phẩm, và đặc biệt là lúc đó là điện ảnh khu 7, khu 8, khu 9 trong miền Nam đã để lại rất nhiều những cái tác phẩm xuất sắc.
Và cho đến cái công cuộc chiến tranh chống Mỹ, rồi thì song song đó là cái công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc, thì các nhà điện ảnh tài liệu Việt Nam cũng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Cho đến những cái giai đoạn là.
Trước đổi mới rồi thì sau đổi mới thì đã có những tác phẩm mà có thể nói là làm rung động cả xã hội.
Những cái năm trước 2000 và sau 2000, liên tục 4 năm liền, điện ảnh tài liệu đã giành giải quốc tế liên tục ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có thể nói là chúng ta lúc đó có thể tự hào là một cường quốc về phim tài liệu.
Trong từng giai đoạn lịch sử với các thế hệ thì các nhà làm phim điện ảnh tài liệu đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Vậy thì với ông thì điều gì đã làm nên cái bản sắc của điện ảnh tài liệu Việt Nam trong những năm qua?
Có lẽ là vấn đề chính là bộ phim tài liệu đã bám sát được cuộc sống, đã phản ánh được cái hiện thực cuộc sống anh hùng.
Cuộc sống, một cái cuộc chiến đấu anh hùng của dân tộc Việt Nam ở trong từng giai đoạn.
Và cho đến những cái giai đoạn sau mà xây dựng đất nước.
Thì đã có những cái phim rất hay, rất nổi tiếng và lập tức giành được giải rất cao.
Như là phim Nước về Bắc Hưng Hải, ví dụ vậy.
Hoặc là về sau này nữa, rất nhiều những bộ phim mà đã bám sát cái cuộc sống.
Bám sát những vấn đề mà cuộc sống quan tâm, con người đang quan tâm những năm tháng đó.
Vậy thì trước sự phát triển của xã hội hiện đại thì điện ảnh tài liệu Việt Nam đang gặp phải những cái thách thức.
Cũng như là những cái cơ hội như thế nào, thưa ông?
Trước kia chúng ta cứ nói là điện ảnh.
Tài liệu, phim tài liệu điện ảnh hoặc là phim tài liệu truyền hình.
Nhưng thực ra thì bây giờ thì nó không có những cái khoảng cách đó nữa.
Và đặc biệt khi mà có truyền hình thì chính phim tài liệu lại được cất cánh hơn.
Cái điều kiện để phổ biến rộng rãi đến với người xem thì tốt hơn trước rất là nhiều.
Nhưng mà tất nhiên là nó cũng có những giai đoạn của nó.
Khi mà toàn bộ những người làm phim điện ảnh tài liệu.
Đã trải qua một giai đoạn rất dài mà nhiệm vụ chính là tuyên truyền.
Và với một cách làm nó đã trở thành như một cái lối mòn.
Thì hiện nay cái khu vực làm phim tài liệu nó đang có vấn đề.
Cái quá khứ quá hào hùng với lại.
Thì nó lại trở thành một cái sức ép lên các bạn đấy.
Và cái cách làm phim của cả một giai đoạn.
Cho đến bây giờ nó vẫn cứ bị đè nặng lên các bạn ấy.
Trong khi đó thì điện ảnh tài liệu.

Tôi cho là đây cũng là một giai đoạn.
Và tôi tin là các bạn của bên khu vực hãng phim tài liệu khoa học Trung ương.
Cũng rồi cũng sẽ thoát qua được giai đoạn này.
Vậy thì theo ông những cái giải pháp cụ thể nào?
Để điện ảnh tài liệu Việt Nam tiếp tục phát huy được.
Những cái thành tựu của hơn 65 năm qua.
Và phát triển hơn nữa.
Đáp ứng sự kỳ vọng của đông đảo khán giả.
Như là một cái nhà làm tài liệu thế giới người ta nói đấy.
Một đất nước mà không có phim tài liệu.
Thế nhưng như một gia đình.
Mà không có một cái album ảnh cho gia đình mình.
Có lẽ bởi nó sẽ phải có rất nhiều thứ.
Nhưng mà có lẽ một trong điều quan trọng là tôi vẫn rất cần.
Vẫn rất muốn một cái môi trường sáng tác thông thoáng hơn.
Có thể tạo điều kiện cho những người nghệ sĩ làm phim tài liệu.
Có thể thỏa mãn hơn, thỏa sức hơn với.
Với cái điều kiện làm việc của mình. Giáo sư, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh sinh ra ở làng Ngọc Lập, xã Phùng Chí Kiên, huyện.
Văn, tỉnh Hưng Yên, trong một gia đình nho học. Sớm tiếp xúc với văn chương, chữ nghĩa, tâm hồn lại được nuôi lớn bởi vẻ đẹp của mảnh.
Trường, ông đã thiết kế một số công trình, đa phần là những ngôi nhà tư nhân.
vẫn còn giá trị nghệ thuật
Hà Nội, những ngôi nhà ở Nam Định, Đình Bảng, Bắc Ninh, những công trình do ông thiết kế cho đến tận ngày nay vẫn còn giá trị nghệ thuật. Thì làm kiến trúc mà nó có cái phảng phất.
Một cái nét Á Đông, nét Việt Nam trong công trình là rất khó.
Thì ở công trình của bác ấy, nó là như thế.
Và điều đó để thấy là phải có một cái nền văn hóa vững vàng.
Mới phát triển được cái tư duy phương Tây mà bác được học rất cẩn thận.
Thành ra một cái công trình kiến trúc.
Nó vừa hiện đại, vừa rất là phương Tây nhưng có tinh thần Á Đông.
Tất cả các di sản thiết kế mà ông để lại.
Bản vẽ thiết kế và thi công lễ đài độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1900.
Có lẽ là tác phẩm để lại nhiều ấn tượng.
Không chỉ riêng với cá nhân ông mà còn mang dấu ấn lịch sử của cả dân tộc.
Dấu ấn lịch sử của một thời đại.
Theo lời kể của họa sĩ Ngô Thành Nhân, con trai của kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Những năm ấy, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh đã tham gia hoạt động cách mạng.
Là thành viên của Việt Nam Cứu Quốc hội.
Và được Đảng điều đi thành lập chính quyền cách mạng tại Nam Định.
Lúc bấy giờ ông vừa tròn 25 tuổi.
Ở độ tuổi sung sức về tuổi đời cũng như tuổi nghề.
Ông hăng hái hòa vào không khí sôi sục lòng tự hào dân tộc của một đất nước.
Vừa có được sự tự do sau những năm dài nô lệ.
mùng một tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Thì đến cái nhà Khai Chi Tuyên Đức bây giờ đấy thì là sẽ.
Mặt trận Việt Minh là sẽ họp ở đấy để ra một cái thông báo.
Nhưng mà trước đấy là Phạm Văn Khoa, nhà đạo diễn điện ảnh.
Đã thông tin cho cha tôi biết rằng là.
Sẽ có một cái việc là phải cần đến nghề của anh.
Là nghề kiến trúc.
Và chuẩn bị cho một cái ngày lễ độc lập.
Thì cha tôi đã ngồi ở nhà.
Suy nghĩ và vẽ ra cái kiểu.
Cách chuẩn bị cho cái.
Sự kiện ấy.
Thì cái buổi trưa hôm mùng 1 ấy.
Thì cha tôi được mọi người.
Được kỳ bộ Việt Minh mời để gọi đến.
Thì cha tôi mới trình bày tất cả cái phương án đấy.
Thì bác Nguyễn Hữu Đang mang cái.
Bản vẽ đấy lên trình cho Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Hồ Chí Minh đồng ý.
Thực hiện cái việc đấy.
Việc được giao thiết kế lễ đài độc lập vào thời điểm ấy.
Với ông chính là sự thôi thúc.
Của lý tưởng cách mạng cao cả.
Cùng với tài năng và lòng quyết tâm của tuổi trẻ.
Tuy mang trên mình trọng trách nặng nề thế.
Nhưng với người chiến sĩ cách mạng trẻ tuổi Ngô Huy Quỳnh.
Vào thời điểm ấy.
Lòng hứng khởi và quyết tâm.
Góp một phần công sức nhỏ.
Bé của mình.
Vào thành công của đại lễ mừng độc lập.
Của cả dân tộc.
Đã giúp ông.
Cùng các cộng sự hoàn thành lễ đài.
Chưa đầy 48 tiếng đồng hồ.
Trong giới kiến trúc cũng như bản thân tôi thấy đấy là một cái công trình.
Kiến trúc đầu tiên.
Của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thời bấy giờ.
Bây giờ là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nó như là một cái biểu tượng dòng lịch sử kiến trúc Việt Nam ở thời.
Về cái lễ đài đấy nó cũng có những cái hình ảnh.
Kiến trúc cổ xưa.
Ví dụ như là cái mình cứ tưởng tượng đến cái thành.
Thành nhà Hồ.
Mình thấy chân nó hơi choãi một chút thì cái hình ảnh đấy.
Tôi thấy ông cũng có đưa vào.
Nó mạch lạc và mạnh mẽ hơn.
Về phía công trình ấy.
Thì phải nói.
Rất nhanh chóng trong một thời gian rất ngắn.
Thi công thật nhanh.
Tôi chắc là phải vừa phác họa vừa thi công thôi.
Nó thật, nó rất đơn giản.
Nhưng nó cũng toát lên được cái.
Cái tinh thần của một cái lễ đài.
Và nó cũng không giống một cái lễ đài nào cả.
Cái điều hay đấy là.
Nó không giống bất cứ một cái.
Cái chỗ nào để mình học tập.
Nó là một cái sáng tạo.
Rất đơn giản.
Nhưng mà rất riêng biệt.
Và đó người ta cảm thấy nó gần gũi.
Nơi dựng lễ đài.
Là bồn cỏ tròn ở giữa quảng trường Ba Đình.
Trước các cổng cuốn.
Và cuốn tròn tì.
Trên hệ thống cột.
Theo kiểu thức.
Công trình này màu vàng nhạt.
Vòng hai tay ôm lấy phía sau lễ đài màu đỏ.
Cùng với khối cây cổ thụ màu xanh.
Hầu như đóng vai trò trầm.
Theo cách nhìn phong thủy.
Màu đỏ vàng của lễ đài.
Với hai bình hương hai bên.
Của cờ đỏ sao vàng trên cột cờ lễ đài.
Và trước hàng ngũ đại biểu nhân dân.
Nổi rực rỡ, sống động.
Trước vòm cây nhiệt đới.
Và màu lam vòm trời đất Thăng Long.
Thiết kế là thế.
Nhưng khi kỳ đài vừa được dựng lên.
Rộng và sâu hơn 4 mét.
Trên đó có một cột cờ cao hơn 10 mét.
Sừng sững uy nghi.
Đầu giờ chiều, buổi lễ meeting bắt đầu được tiến hành.
Giây phút Hồ Chủ tịch.
Đọc tuyên ngôn độc lập.
Đã tạo vào lịch sử một mốc son trói lọi.
Của toàn thể quốc gia dân tộc.
Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng.
Tạo hóa cho họ.
Những quyền không ai có thể xâm phạm được.
Trong những quyền ấy có quyền được sống.
Quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc.
Lời bất hủ ấy ở trong bản tuyên ngôn độc lập.
Năm 1776 của nước Mỹ.
Suy rộng ra, câu ấy có ý nghĩa là.
Tất cả các dân tộc trên thế giới đều sinh ra bình đẳng.
Dân tộc nào cũng có quyền sống.
Quyền sung sướng và quyền tự do.
Khói thơm từ hai lư hương lớn bay lên.
Càng gợi những giây phút thiêng liêng.
Ngày hôm ấy.
Ông Quỳnh được vinh dự cầm súng.
Cùng với các đồng chí.
Trong Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Đứng bảo vệ lễ đài.
Đó có lẽ là phút giây tự hào.
Mà ít ai có được cơ hội như ông.
Thì đến khi mà.
Bác Hồ đi từ trên lễ đài.
Thì có cái viết trong cái hồi ký rằng là ông ấy thấy rằng là.
Cái trái tim của ông ấy đập rộn ràng.
Ông Thến ông là một cái.
Công dân của nước độc lập.
Hàng năm.
Đến mùng 2 tháng 9.
Thì các chương trình.
Từ báo rồi sách rồi là TV.
Thì họ cũng đều nhắc đến cái công trình này của ông.
Tôi cũng cảm thấy rất tự hào.
Ít nhất là.
Bố mình cũng để lại một cái gọi là.
Một cái ấn tượng.
Nho nhỏ cho.
Lễ đài độc lập ngày ấy.
Là tác phẩm của tuổi trẻ.
Của sự đam mê dâng hiến tài năng.
Vào thời khắc lịch sử của dân tộc.
Thế nhưng tác phẩm đó.
Còn là điểm khởi đầu.
Là mốc son đánh dấu những bước chuyển mình.
Của một sự nghiệp đầy tài năng.
Uyên bác nhưng giản dị.
Một người nghiên cứu khoa học với tâm hồn nghệ sĩ.
Và tấm lòng đôn hậu.
Giáo sư, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Ông trở thành tấm gương cho nỗ lực nghiên cứu cống hiến cho nền kiến trúc Việt Nam.
Với lớp lớp.
Các thế hệ kiến trúc sư.
Có may mắn là học trò của ông.
Và đang làm việc.
Tại Hội Kiến trúc sư.
Nơi ông góp công tạo dựng.
Hình ảnh về người kiến trúc sư tận tụy.
Và đôn hậu.
Là tấm gương sáng.
Trong mỗi câu chuyện của họ.
Tôi nghĩ đóng góp lớn.
Rất là lớn của Bác.
Ở hai khía cạnh.
Cái cạnh thứ nhất là.
Thành lập ra Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Nhưng mà lĩnh vực thứ hai.
Rất là tuyệt vời của Bác.
Đó là Bác.
Là tổng biên tập đầu tiên của cái tạp chí kiến trúc.
Mà ngày nay rất là phổ biến.
Đấy là hai lĩnh vực mà tôi nghĩ là.
Một người đóng góp cho hội được như thế.
Rất là tuyệt vời.
Là người có kiến thức sâu rộng.
Ông đã viết hàng trăm bài báo, bài nghiên cứu.
Bàn về tính dân tộc trong kiến trúc.
Về thiết kế và quản lý đô thị nông thôn.
Nhiều cuốn sách của ông đã ra đời.
Làm giàu thêm tủ sách lý luận kiến trúc Việt Nam.
Bộ sách Lịch sử kiến trúc Việt Nam.
Mà ông rất tâm huyết.
Đã được giới khoa học xã hội và kiến trúc.
Đánh giá cao.
Là cuốn sách gối đầu giường của sinh viên các trường kiến trúc.
Với bộ sách này.
Giáo sư kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Đã vinh dự được nhận giải thưởng nhà nước.
Về văn học nghệ thuật.
Trên căn gác hai của căn nhà cũ.
Trên phố Vân Hồ.
Vẫn còn đó những kỷ vật ông để lại.
Kiến trúc, lịch sử kiến trúc Việt Nam.
Tương đối trọn vẹn.
Là qua những.
Tác phẩm.
Các cái quyển sách.
Của giáo sư Ngô Hiếu Quỳnh.
Bên cạnh đó.
Còn nhiều những cái.
Những vấn đề khác như là về quy hoạch đô thị.
Cũng là lĩnh vực rất là mới ở Việt Nam.
Thì giáo sư Ngô Huy Quỳnh.
Cũng là một trong những người.
Có những đóng góp về mặt.
Rất là xuất sắc.
Cuộc đời ông đã dành 60 năm cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Cho nền kiến trúc Việt Nam.
Chính những đóng góp to lớn đó.
Kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Đã vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng ba.
Huân chương kháng chiến hạng ba.
Huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất.
Những phần thưởng đó là tấm gương cho thế hệ con cháu ông học tập.
Cũng là một điều đáng tự hào.
Khi các con của ông.
Đều là những kiến trúc sư.
Họa sĩ nổi tiếng.
Họ đã viết tiếp niềm tự hào của gia đình.
Mà giáo sư, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Đã dày công gây dựng.
Sinh ra và lớn lên trong môi trường kiến trúc.
Cho nên là từ lúc còn nhỏ.
Mình đã được tiếp cận vào rồi.
Có thể mình làm cái nghề khác sẽ tốt hơn, mình không biết.
Nhưng do từ nhỏ mình đã tiếp xúc.
Và mình cảm được các cái.
Không gian kiến trúc xung quanh.
Các cái ý tưởng của cha vẽ hoặc của ông vẽ.
Sống trong môi trường hội họa nữa.
Cho nên là nó có cái tình yêu từ nhỏ.
Và nó cứ cuốn theo đến tận bây giờ thì mình kiến trúc sư giống như mọi người trong gia đình.
Bản thân tôi là một kiến trúc sư đấy là.
Nó nói chung nó là một cái niềm tự hào của cả cái dòng kiến trúc của nhà tôi.
Chúng tôi có 3 thế hệ.
Bố tôi ra tôi và các cháu.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của giáo sư, kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Cùng vinh dự khi tên ông được lấy để đặt cho một tuyến phố của một đô thị mới.

Gia đình ông đã tổ chức lễ kỷ niệm và ra mắt.

Trong cuốn sách này.
Họa sĩ Lương Xuân Đoàn.
Đã dành nhiều tình cảm và tâm huyết.
Khi có đôi lời tưởng vọng về ông.
Tâm hồn ông là một phong cảnh lạ.
Khi đôi mắt tìm đẹp được thiên nhiên mách bảo cho duyên.
Độc hành nhịp đôi giữa viên mãn kiến trúc hội họa.
Ông vội vã xuất thần trong nhả cảm tôn nghiêm của tạo hóa.
Khi hòa điệu Đông Tây.
Từ cái gạch nối bình dị của hồn Việt ngàn năm chẳng cũ.
Trong cõi vô biên trời đất.
Ông đánh thức bạn và tôi giữa vòng xoáy bất tận của thời gian.
Tài năng, phẩm chất trong con người kiến trúc sư Ngô Huy Quỳnh.
Cùng những công trình kiến trúc.
Những di sản văn hóa, nghệ thuật.
Như hình ảnh lễ đài độc lập cách đây tròn 75 năm.
Đã tạo nên một tượng đài trong lòng thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phong văn hóa a n org vn hoặc con số điện thoại hai mươi bốn ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.